Đồng thời khẳng định thời gian qua, Pháp và Việt Nam có quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Đã có những chương trình dự án hợp tác thiết thực và mang lại hiệu quả trong nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, văn hóa.
Nhất là trong bối cảnh hai nước đang phấn đấu xây dựng mối quan hệ đối tác chiến lược sâu sắc và toàn diện.
Thủ tướng cũng thể hiện sự nhất trí với những đánh giá của ngài đại sứ.
Đó là hợp tác kinh tế là trụ cột ưu tiên của đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Và dành những lời đánh giá tốt đẹp về mối quan hệ Việt Nam và Pháp thời gian qua.
Cùng những đóng góp của Pháp đối với Việt Nam trong quá trình phát triển.
Đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác hai nước, đồng thời mở ra nhiều triển vọng hợp tác giữa hai nước.
Ngoài những chương trình, dự án hợp tác hiệu quả giữa Việt Nam và Pháp thời gian qua.
Ngài đại sứ cũng mong muốn Thủ tướng quan tâm hơn nữa đến lĩnh vực mà các doanh nghiệp Pháp quan tâm và mong muốn hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.